Tin bão trên Biển Đông, cơn bão số 13. Vào hồi 16 giờ, vị trí tâm bão cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 640 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, giật cấp 15, bán kính gió mạnh từ cấp 6, giật từ cấp 8 trở lên, khoảng 250 km tính từ tâm bão.
Bán kính gió mạnh từ cấp 10, giật từ cấp 12 trở lên khoảng 120 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được 15 đến 20 km. Đến 16 giờ ngày 13 tháng 11, vị trí tâm bão cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 230 km về phía đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, giật cấp 15.
Do ảnh hưởng của bão, ở vùng biển phía đông khu vực Bắc và giữa Biển Đông có mưa bão, gió mạnh cấp 8, cấp 10, vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, cấp 12, giật.